Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp ngài Francisco Assis Morai Cunha Vaspato.
Đại sứ Bồ Đào Nha kiêm nhiệm Việt Nam và Thái Lan, thường trú tại Bangkok, Thái Lan.
Tại buổi tiếp, Thủ tướng chào mừng ngài đại sứ nhận nhiệm vụ tại Việt Nam và bày tỏ vui mừng.
về mối quan hệ tốt đẹp giữa hai nước thời gian qua. Thủ tướng chúc mừng Bồ Đào Nha có nguyên.
Thủ tướng Antonio Guterres vừa được Đại hội đồng Liên Hợp Quốc bổ nhiệm vị trí Tổng thư ký trong.
Nhiệm kỳ 5 năm kể từ ngày 1 tháng 1 năm 2017. Để thúc đẩy hợp tác giữa hai nước, Thủ tướng.
Đề nghị Bồ Đào Nha sớm ký kết và triển khai Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam EU, sớm ký kết.
Hiệp định đánh thuế chung giữa hai nước. Thủ tướng cũng nhất trí với ngài đại sứ về việc hai bên.
Thúc đẩy hợp tác du lịch, thể thao, văn hóa giữa hai nước, qua đó thúc đẩy hợp tác kinh tế và thương mại.
Về phần mình, ngài Francisco Assis Morat Cuha Vapato cảm ơn Thủ tướng dành thời gian tiếp.
Bày tỏ vinh dự nhận nhiệm vụ tại Việt Nam, nước có quan hệ truyền thống lâu đời với Bồ Đào Nha.
Bồ Đào Nha ủng hộ Hiệp định Thương mại Việt Nam EU và sẽ nỗ lực để sớm ký kết và triển khai.
Hiệp định này, ủng hộ và sớm ký hiệp định tránh đánh thuế chung giữa hai nước.
Nhằm tăng cường giao lưu văn hóa giữa hai nước, ngài đại sứ cho biết Bồ Đào Nha mong muốn sớm.
Tổ chức triển lãm nghệ thuật Bồ Đào Nha tại Việt Nam.